Tại phiên họp giao ban công tác của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội liên quan đến vụ khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với Tổng giám đốc công ty Nhật Cường, đơn vị cung cấp dịch vụ phần mềm cho Hà Nội, Giám đốc Sở Thông tin Truyền thông Nguyễn Ngọc Kỳ cho biết, công ty Nhật Cường là một trong 63 đơn vị cung cấp dịch vụ phần mềm cho thành phố.
Tổng kinh phí thuê phần mềm đã trả cho công ty Nhật Cường trong 3 năm qua là 7 tỷ 265 triệu đồng.
Ngoài ra, Nhật Cường thực hiện 7 gói thầu mua sắm, tổng số kinh phí là 12,34 tỷ đồng, chiếm 1,23% kinh phí mua sắm, sửa chữa trang thiết bị công nghệ của Hà Nội.
Cũng theo Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội, việc tổ chức triển khai chương trình mục tiêu ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước thành phố Hà Nội giai đoạn 2016-2020.
Được thực hiện theo hình thức chuyển từ đầu tư trực tiếp sang mô hình thuê dịch vụ.
Hiện nay, thành phố đã chỉ đạo tiếp tục triển khai thực hiện tốt một số dịch vụ công cho thành phố, tổ chức duy trì để bảo đảm sự hoạt động bình thường của các hệ thống chương trình phần mềm do Nhật Cường đang cung ứng dịch vụ và chạy thử nghiệm.
Trước đó ngày 14 tháng 5, C03 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khám xét với Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc, người đại diện pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường.
Cùng 8 người về tội buôn lậu theo khoản 4, điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015 và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 221 Bộ luật hình sự năm 2015.
Lệnh bắt giam với những người này được ban hành, song ông chủ của Nhật Cường đã bỏ trốn và đang bị truy nã.